Chiều ngày 23 tháng 10, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Lê Mạnh Hà phát thông báo truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Yêu cầu các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra việc nhóm đối tượng dùng súng bắn chết ba bảo vệ rừng tại tỉnh Đắk Nông.
Về việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra, truy bắt các đối tượng phạm tội.
Làm rõ hành vi phạm tội, động cơ, mục đích phạm tội, đồng phạm nếu có.
Để sớm đưa các đối tượng ra xét xử nghiêm minh, đúng pháp luật.